Hệ sinh thái khởi nghiệp cần được xây dựng có tầm nhìn dài nhằm đảm bảo tính bền vững.
Các nội dung của diễn đàn khởi nghiệp APEC và các sáng kiến được thảo luận tại diễn đàn nhằm thúc đẩy khởi nghiệp, phát triển doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa để báo cáo lên Hội nghị Bộ trưởng Doanh nghiệp nhỏ và vừa APEC.
Ta sẽ có thể đưa ra cái chương trình nghị sự của các hội nghị bộ trưởng các doanh nghiệp nhỏ vừa để từ đó có được một cái hệ sinh thái khởi nghiệp chung cho cái khu vực APEC của chúng ta.
Bên cạnh đó, các phiên thảo luận song song tập trung vào nội dung đẩy mạnh phát triển doanh nghiệp khởi nghiệp như khởi nghiệp đổi mới sáng tạo trong kỷ nguyên số, giáo dục đào tạo về khởi nghiệp, tăng cường kỹ năng nghề cho giới trẻ, dịch vụ hỗ trợ khởi nghiệp, khởi nghiệp bền vững.
Để khởi nghiệp phát triển bền vững và tham gia được vào chuỗi giá trị toàn cầu, các doanh nghiệp cần tuân thủ các quy định pháp luật, nâng cao đạo đức kinh doanh thông qua việc thúc đẩy các tiêu chuẩn kinh doanh tốt cho doanh nghiệp từ bước khởi nghiệp.
Gần đây và tại cái hội nghị này cũng đã nói lên cái tính chất đó, và ngoài cái chúng ta nỗ lực thì cũng còn bên cạnh cũng còn các cái tổ chức giúp chúng ta để phát triển cho cái phong trào khởi nghiệp ở Việt Nam. Diễn đàn khởi nghiệp APEC 2017 sẽ góp phần hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa, đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đó là tạo điều kiện cho các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa đổi mới, sáng tạo, xây dựng các cơ hội để hội nhập khu vực và quốc tế, tiếp cận chuỗi giá trị toàn cầu ngay từ khi khởi nghiệp, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và xã hội một cách bền vững và thân thiện với môi trường.
Tại buổi làm việc, các doanh nghiệp đến từ tỉnh Hiroshima của Nhật Bản thông qua lần lượt các công nghệ, thành tựu mới trong lĩnh vực xử lý môi trường.
Từ đó tạo điều kiện để các nhà quản lý khu vực đồng bằng sông Cửu Long và các doanh nghiệp tiếp cận, chọn lựa những giải pháp tối ưu với điều kiện thực tế của vùng, cũng như giúp các doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác xử lý môi trường.
Sau buổi làm việc, hội thảo đã đi đến ký kết bản ghi nhớ giữa Sở Tài nguyên và Môi trường Cần Thơ với Sở Lao động Công thương tỉnh Hiroshima, bản ghi nhớ giữa Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Sóc Trăng với Sở Lao động Công thương tỉnh Hiroshima.
Đây được xem là dấu hiệu khả quan trong việc tìm cơ hội phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo vệ môi trường của khu vực đồng bằng sông Cửu Long trong thời gian tới.
Tại nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 8, Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tiếp tục giảm 0,5% lãi suất cho vay từ nay đến cuối năm 2000.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam điều hành chủ động, linh hoạt chính sách tiền tệ, phù hợp với diễn biến kinh tế vĩ mô, lạm phát và thị trường tiền tệ.
tại nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng tám chính phủ yêu cầu ngân hàng nhà nước việt nam tiếp tục giảm năm lãi suất cho vay từ nay đến cuối năm hai nghìn mười bảy
Phân đấu tốc độ tăng trưởng tín dụng cả năm đạt khoảng 21% để thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước cần tăng cường thanh tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm trong lĩnh vực tín dụng, bảo đảm an toàn hệ thống.
Đây là một trong những giải pháp để chính phủ phấn đấu đạt mục tiêu tăng trưởng kinh tế năm 2017 là 6,7.
Việc hạ lãi suất cho vay có ý nghĩa quan trọng trong việc tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp một cách có định hướng vốn vào các lĩnh vực ưu tiên.
Chính phủ vừa có quyết định phê duyệt điều chỉnh quy hoạch phát triển điện lực quốc gia giai đoạn 2011-2020, mục tiêu đến năm 2030.
Theo đó, vào năm 2030, công suất lắp đặt điện mặt trời sẽ lên khoảng
2.000 MW.
Thông tư quy định các dự án điện mặt trời được hưởng cơ chế giá bán điện tại điểm giao nhận điện là 2.086 đồng một kwh.
Tương đương với 9,35 USD một kwh, được điều chỉnh theo biến động tỷ giá giữa đồng Việt Nam và đô la Mỹ.
Bên mua điện có trách nhiệm mua toàn bộ sản lượng điện từ dự án điện mặt trời nối lưới.
Có ngày vận hành thương mại trước ngày 30 tháng 6 năm 2019, theo hợp đồng mua bán điện mẫu được áp dụng 20 năm.
Các dự án điện mặt trời trên mái nhà được thực hiện cơ chế bù trừ điện năng.
Sử dụng hệ thống công tơ hai chiều.
Khi kết thúc năm hoặc khi kết thúc hợp đồng mua bán điện.
Lượng điện phát dư sẽ được bán cho bên mua điện với giá nêu trên.
Bên cạnh đó, dự án điện mặt trời còn được hưởng các ưu đãi về thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thuế nhập khẩu, miễn giảm tiền sử dụng đất, tiền thuê đất theo quy định hiện hành.
Tuy nhiên, thời điểm này, nhiều thương hiệu bánh trung thu đã bắt đầu trưng bày sản phẩm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Mặc dù 3 tuần nữa đến Tết Trung Thu, nhưng ngay từ thời điểm cách đây 2 tuần.
Các quầy kinh doanh bánh trung thu đã bắt đầu trưng bày giới thiệu sản phẩm.
Trên nhiều con phố, nhiều điểm trung tâm thương mại.
Các thương hiệu như Kinh Đô, Hữu Nghị, Long Đình, Thu Hương, Mai Sơn, v.v.
Được bày bán khá sớm.
Tuy nhiên, qua tìm hiểu thị trường bánh trung thu năm nay khá ảm đạm.
So với thời điểm này.
Năm trước, lượng bán ra thấp hơn rất nhiều.
Cái gian hàng này bán thì được 2 tuần rồi.
Tốc độ thì trước cái thời gian mà của cái rằm tháng 7 thì còn bán được hàng.
Nhưng mà trong cái thời điểm này là rất là chậm.
Chắc là nếu mà muốn bán được hàng nó cũng phải gần sát những cái ngày Trung thu.
Thì tốc độ mới bán tốt được.
So với năm trước.
Mẫu mã và chủng loại bánh năm nay phong phú hơn.
Ngoài những nhãn hiệu bánh trung thu quen thuộc của Kinh Đô, Hữu Nghị.
Thì một số nhãn hiệu bánh truyền thống khác cũng dần trở nên quen thuộc hơn.
Đem lại nhiều lựa chọn cho người tiêu dùng.
Nhà em thì.
Thì mẹ em hay đi ra các cái chợ hoặc là siêu thị.
Để mua bánh trung thu.
Thì nếu như mà tầm này thì chắc là mẹ em cũng mua thử một số loại bánh về ăn thử, xong đến Trung thu thì.
Bánh nào mà cảm thấy hợp với.
Thích năm nay thích hơn thì ăn loại đấy.
Hình ảnh bánh trung thu bày bán trên những con phố khiến không khí Tết Trung thu dường như đến sớm hơn.
Bên cạnh hoạt động kinh doanh.
Thì việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Kiểm soát chất lượng bánh trung thu ra thị trường.
Vẫn là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu của các cơ quan chức năng.
Càng đến cận ngày Trung thu.
Hoạt động kinh doanh sẽ nhộn nhịp hơn.
Đồng nghĩa với việc yêu cầu sự giám sát chặt chẽ hơn.
Bảo đảm một Tết Trung thu an toàn, viên mãn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Làng trẻ em SOS Việt Nam.
Phát động chương trình Lọ đựng tình thương lần thứ hai năm 2015.
Nhằm kêu gọi sự chung tay của toàn xã hội hỗ trợ tiếp sức cho hơn 3.000 trẻ em mồ côi.
Trẻ em bị bỏ rơi.
Và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn đang nuôi dưỡng tại 17 làng SOS trên khắp cả nước.
Với thông điệp.
Không để trẻ em phải lớn lên một mình.
Chương trình kỳ vọng mỗi chiếc lọ tình thương.
Mang đậm tính nhân văn.
Sẽ.
Góp phần san sẻ.
Giúp đỡ được nhiều trẻ em mồ côi.
Trẻ có hoàn cảnh khó khăn.
Thay vì tìm kiếm người đỡ đầu trẻ như chương trình Lọ đựng tình thương lần thứ nhất năm 2000.
Năm nay, nhà tổ chức mong muốn tìm kiếm những người đỡ đầu cho gia đình SOS.
Mà ở đó có người phụ nữ tình nguyện làm bà mẹ SOS.
Nuôi dưỡng thường xuyên 7 đến 10 trẻ.
Thay đổi này nhằm để tất cả trẻ đều cảm nhận được tình cảm sẻ chia của cả cộng đồng.
Chương trình Lọ đựng tình thương lần 2 bắt đầu từ ngày 12 tháng 9.
Và kết thúc vào ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Ở lần tổ chức đầu tiên năm hai nghìn một.
Chương trình nhận được hơn 1,1 tỷ đồng ủng hộ.
Trong đó 80% số tiền được sử dụng cho việc học tập.
Ăn uống hàng ngày của trẻ.
Còn lại phục vụ chăm sóc sức khỏe và vui chơi cho trẻ.
Để tiếp tục bảo đảm thông thoáng và giữ gìn mỹ quan văn minh cho đô thị du lịch biển.
Từ ngày 11 tháng 9.
Cho đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2000.
Thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Tiếp tục tổ chức ra quân giải tỏa hành lang an toàn giao thông đợt 2 năm 2015.
Trong ngày đầu tiên giải tỏa hành lang an toàn giao thông tại Nghi Tân.
Địa phương tiếp tục triển khai giải tỏa các trục đường như quốc lộ 46.
Đường 353 và trục đường vào trụ sở Ủy ban nhân dân phường.
Ngoài tổ chức tháo rỡ di rời các trường hợp vi phạm.
Phường còn tổ chức cho các hộ dân ký cam kết không tái lấn chiếm.
Đối với các trường hợp vi phạm mang tính chất kiên cố.
Địa phương sẽ ra soát lại thủ tục đất đai để có phương án kế hoạch xử lý.
Tỉnh ủy Quảng Bình vừa phối hợp với Đảng ủy Bộ đội Biên phòng.
Tổ chức hội nghị sơ kết quy chế phối hợp trong lãnh đạo công tác biên phòng.
và xây dựng bộ đội biên phòng tỉnh giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
Những năm qua, tình hình kinh tế xã hội khu vực biên giới Quảng Bình có nhiều cải thiện.
Song về an ninh chính trị trên tuyến biên giới và vùng biển vừa qua có nhiều diễn biến phức tạp.
Đời sống của người dân vùng biên giới còn khó khăn.
Đảng ủy Bộ đội Biên phòng và Tỉnh ủy Quảng Bình đã lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các nghị quyết.
Chỉ thị của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về nhiệm vụ quốc phòng an ninh, công tác biên phòng ở khu vực biên giới vùng biển.
Xử lý hơn 1.300 vụ với gần 1.700 đối tượng.
Thực hiện tốt công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Phối hợp triển khai các chương trình dự án phát triển kinh tế xã hội.
Giúp người dân xóa đói giảm nghèo.
Thời gian tới, Tỉnh ủy Quảng Bình tiếp tục phối hợp với Đảng ủy Bộ đội Biên phòng.
Thực hiện 6 nhiệm vụ trọng tâm.
Trong công tác biên phòng.
Góp phần bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia và phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Tại khu công nghiệp Quán Ngang, tỉnh Quảng Trị.
Từ tháng 11 năm 2016 đến nay.
Đã xảy ra ba lần hiện tượng cá chết bất thường.
Chính quyền địa phương rất bức xúc.
Còn người dân sống gần khu công nghiệp thì luôn trong tình trạng lo lắng về nguồn nước.
Cũng như sức khỏe của con em mình.
Đây là những loại cá tự nhiên từ sông Cánh Hòm, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Khi có mưa lớn hay lũ lụt.
Thì cá chạy tràn vào con kênh này.
Không hiểu sao.
Mà cá lớn cá bé, tất cả đều chết.
Cá chết là từ mai qua chứ.
Khu công nghiệp là tranh thủ khi trời mưa là họ cứ xả nước về đi.
Mà túi năm ngoái á.
Là nuôi 500 vịt cũng về vụ ní này.
Mà không biết nguyên do rằng anh chết.
Mà chết trụi tay luôn.
Nhiều người dân ở thôn Hà Thanh, xã Do Châu, huyện Gio Linh cho biết.
Làm lúa ở gần con kênh này.
Thì lúa cháy mất mùa.
Từ mấy chục năm qua.
Chưa có khi nào nguồn nước ở đây.
Lại mất an toàn như hiện nay. Khi đi làm ruộng là bị ngứa mà thường đi chứ đi chăn bò đi dưỡng phải mang đồ ủng chứ mình vẫn một ghẻ nó chân vẫn ngứa. Người mua đi cũng mang ủng hết chứ không có ủng là về tóe chín luôn.
Theo người dân thì họ vẫn bức xúc.
Bức xúc ở lý do là mấy năm trước thì không có xảy ra những cái hiện tượng cá chết như thế này.
Hôm nay là lần thứ ba.
Thì xảy ra cá chết.
Từ cuối năm 2016 đến nay.
Đã ba lần cá chết ở thôn Hà Thanh.
Trong hai lần trước.
Sở Tài nguyên Môi trường Quảng Trị đã trả lời.
Lần thứ nhất là tháng 11 năm 2000.
Lấy mẫu nước thải nhà máy MDF tại khu công nghiệp Quán Ngang.
Thì các thông số đều vượt giới hạn cho phép.
Lần thứ hai vào tháng 5 năm hai nghìn.
Là do nitơ tăng cao đột biến.
Còn lần này.
Không biết nguyên nhân gì.
Cái này cũng là một hiện tượng bất thường vì các cái chỗ khác không có cái hiện tượng này, không loại trừ là nước thải ở cái khu công nghiệp Quảng Ngang trong lúc mưa lớn có thể chảy tràn, các cái chất có trong nước thải sẽ làm ảnh hưởng đến cá, do đó cá chết. Đề nghị với Sở Tài nguyên Môi trường, Ban quản lý khu kinh tế tăng cường công tác kiểm tra thường xuyên đối với các nhà máy để đảm bảo là khi nước thải ra môi trường là theo cái chuẩn.
Cho dù là nguyên nhân như thế nào đi chăng nữa.
Nhưng với việc cá tự nhiên ở thôn Hà Thanh, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Chết ba lần trong gần một năm.
Các ngành chức năng cần làm rõ về nguồn nước thải ở các nhà máy trong khu công nghiệp Quán Ngang.
Và trả lời cho người dân.
Để tránh tình trạng hoang mang lo lắng.
Trong phần tiếp theo của chương trình, cảnh báo tình trạng trẻ em bị rắn cắn.
Trái ngọt trên đất nghèo U Minh Thượng.
Sau 2 tháng phát động cuộc thi tìm hiểu lịch sử quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Các tổ chức cơ sở đảng, ban ngành đoàn thể.
Phường xã của thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã thu được hơn 3.500 bài viết tham gia dự thi.
Cuộc thi tìm hiểu lịch sử quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Được tổ chức nhằm hưởng ứng năm đoàn kết hữu nghị Việt Lào hai nghìn.
Chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Hiện đã có 250 bài thi có chất lượng được chấm sơ khảo.
Sau khi chấm, ban tổ chức cuộc thi thành phố sẽ lựa chọn 30 bài dự thi tiêu biểu.
Gửi về ban tổ chức cuộc thi cấp tỉnh.
trước ngày hai mươi tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Thông qua cuộc thi.
Nhằm góp phần tuyên truyền.
Giáo dục truyền thống cách mạng.
Nhất là cho thế hệ trẻ của hai nước.
Về quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào.
Trong quá trình đấu tranh chống lại kẻ thù chung.
Giải phóng dân tộc trước đây.
Và trong sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa hiện nay.
Tại khu công nghiệp Biên Hòa 2.
Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai đã tổ chức khai mạc tuần lễ văn hóa công nhân năm 2000.
Theo đó, tuần lễ văn hóa công nhân Đồng Nai năm hai nghìn.
Sẽ diễn ra từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 9.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Với các nội dung.
Tư vấn pháp luật.
Kiến thức phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Tư vấn sức khỏe miễn phí.
Hội chợ hàng Việt Nam.
Ngoài ra trong tuần lễ.
Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai còn tiến hành tặng quà cho công nhân lao động mắc bệnh hiểm nghèo.
Bị tai nạn lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng thời tổ chức một số chương trình nghệ thuật.
Trong đêm khai mạc.
Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai đã tặng 50 suất quà.
Mỗi suất 500.000 tiền mặt cho 50 công nhân lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Bị rắn độc cắn là một trong những tai nạn thương tích phổ biến ở Việt Nam.
Đặc biệt xảy ra nhiều nhất từ tháng 4 đến tháng 11.
Hiện đang là mùa mưa.
Cũng là mùa rắn sinh sôi phát triển.
Do đó, theo các bác sĩ.
Người dân nên cảnh giác.
Nhất là đối với trẻ nhỏ.
Em bé này.
Bị rắn cắn khi đang chơi gần nhà.
Khi nhập viện em vẫn tỉnh táo.
Tuy nhiên bàn chân bên trái sưng nề.
Có dấu hiệu hoại tử.
Sau 2 tuần điều trị.
Hiện tình trạng sức khỏe của em tiến triển tốt.
Vết hoại tử sưng nề không phát triển thêm.
Và đang có dấu hiệu phục hồi.
Lúc cháu bị cắn thì.
Cháu vẫn bình thường ạ, tỉnh táo ạ.
Chân thì phù nề sưng tấy nhiều.
Khoảng 30 phút sau thì là có vết hoại tử tím đen rồi ạ.
Sốt cao toàn 39, 40 độ đấy ạ.
Sốt trong khoảng 3-4 ngày ạ.
Xong thì cháu uống hạ sốt với chườm nóng đấy.
Thì hiện tại cháu điều trị trong một khoảng thời gian thì bây giờ chân cháu không bị.
Sưng tấy nhiều nữa.
Vết hoại tử thì bé đi ạ.
Trong vòng 2 tháng trở lại đây.
Tại khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai.
Số bệnh nhi bị rắn cắn nhập viện cấp cứu gia tăng.
Với trung bình mỗi tuần từ 2 đến 3 ca.
Các ca bị rắn độc cắn tập trung phần lớn ở các vùng trung du và miền núi.
Thời tiết mưa nhiều là điều kiện thích hợp để rắn sinh sôi phát triển.
Nên rắn rất dễ tiếp xúc và tấn công con người, đặc biệt là đối với trẻ nhỏ.
Các em thường rất hiếu động, hiếu kỳ.
Và chưa nhận thức được sự nguy hiểm.
Chúng tôi cũng chỉ khuyến cáo chung là không nên cho trẻ.
Chơi ở gần những cái vùng.
Nhiều bụi rậm.
Nhiều bụi tre, bụi cây hoặc là gần những cái vùng rừng núi của mình.
Không thể biết được ở phía trong nó là như thế nào.
Đó là phải bình tĩnh khi xử trí.
Thứ ba là đặc biệt.
Là buổi tối không nên cho trẻ ra ngoài một mình ở những cái vùng mà hoang vắng.
Có những nhiều bụi cây.
Đó là những cái nét mà chúng ta cố gắng chú ý.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo.
Khi bị rắn cắn không nên sử dụng các biện pháp.
Như cố gắng hút nọc độc của rắn.
Chích, rạch, châm chọc tại vùng vết cắn.
Sử dụng các loại thuốc dân gian cổ truyền chữa bằng mẹo.
Bởi tất cả các biện pháp trên đều không mang lại hiệu quả mong muốn.
Và chưa có cơ sở khoa học chứng minh.
Là xã miền núi khó khăn, địa hình bị chia cắt bởi đồi núi nên sản xuất nông nghiệp hiệu quả thấp.
Song nhờ biết khai thác tiềm năng, người dân xã Lực Hành, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng, đưa cây na dài vào sản xuất theo hướng hàng hóa.
Từ cây na mà nhiều hộ dân nơi đây xóa được đói, giảm được nghèo, từng bước vươn lên làm giàu.
Gia đình ông Nguyễn Tri Trung, thôn Minh Khai, xã Lực Hành hiện có hơn 400 cây na.
Mỗi năm gia đình ông thu hoạch trên 4 tấn quả với giá bán trung bình 20 đồng một kg.
Trừ hết chi phí, gia đình ông Trung thu lãi trên 60 triệu đồng một năm.